theo thứ trưởng cả nước đã tiêm hơn một tám mươi năm triệu liều vắc xin cho trẻ em trong độ tuổi chỉ định đến ngày chín tháng năm
vắc xin được phân bổ ngay sau khi tiếp nhận để tiêm sớm nhanh nhất cho trẻ
tuy nhiên tốc độ tiêm chủng cho trẻ từ năm đến mười một tuổi được cho là quá chậm
thông kê của bộ y tế đến ngày ba mươi tháng bốn miền bắc tiêm chủng tổng cộng hơn sáu trăm sáu mươi ba tám trăm linh liều

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong khi đó, ước tính có 8,2 triệu trẻ chưa mắc COVID-19 cần tiêm chủng.
Vì vậy, Bộ Y tế nhiều lần thúc giục địa phương đẩy nhanh tốc độ.
Bên cạnh đó, cơ quan này yêu cầu các tỉnh thành đẩy nhanh tiêm mũi ba cho người trên 18 tuổi.
Tiêm mũi 2 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi và lên kế hoạch tiêm mũi thứ tư cho một số nhóm hoàn thành trong quý 2 năm nay.
Vaccine Moderna và Pfizer tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi đều theo công nghệ mRNA.
Một trong những nguồn vaccine sử dụng cho trẻ em được chính phủ Australia.
Tài trợ khoảng hơn 14 triệu liều, gồm hơn 7,2 triệu liều vaccine Moderna và hơn 7,2 triệu liều Pfizer.
Tuy nhiên, Việt Nam mới nhận vaccine Moderna, chưa nhận Pfizer.
Vaccine này chỉ định cho trẻ từ 6 đến dưới 12 tuổi tiêm hai liều, các liều cách nhau 4 tuần.
Mỗi liều 0,25 ml, tức là bằng một nửa liều tiêm cho người lớn.
Phản ứng sau tiêm ở nhóm tuổi 5 đến 11 tuổi hầu hết là phản ứng thông thường như đau đầu, tiêu chảy.
Đau tại vị trí tiêm, có thể mệt mỏi, hơi ớn lạnh và sốt, xuất hiện ở liều thứ hai nhiều hơn liều thứ nhất.
Tiếp tục kế hoạch tiêm chủng toàn diện, hy vọng dịch bệnh sẽ hoàn toàn được kiểm soát trên cả nước trong tương lai sớm nhất.
Trong bối cảnh tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Cà Mau đã được kiểm soát.
Mới đây, Tỉnh ủy Cà Mau vừa có văn bản về việc tạm dừng hoạt động Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh này.
Theo đó, Tỉnh ủy Cà Mau thống nhất chủ trương tạm dừng hoạt động của Ban chỉ đạo.
Phòng chống dịch COVID-19 tỉnh, đồng thời yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh, các cơ quan đơn vị địa phương.
Theo chức năng, nhiệm vụ, thường xuyên lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện tốt công tác phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Bên cạnh đó, chủ động theo dõi dự báo diễn biến tình hình dịch bệnh trong tham mưu thường trực tỉnh ủy.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy chỉ đạo kịp thời, chuẩn bị các điều kiện phương tiện, vật tư y tế đáp ứng tốt công tác phòng chống dịch bệnh.
Tỉnh ủy Cà Mau cũng thống nhất tạm dừng báo cáo tình hình dịch bệnh COVID-19 hàng ngày của các huyện ủy.
Thành ủy về văn phòng tỉnh ủy.
Theo tỉnh ủy Cà Mau, việc tạm dừng các hoạt động nêu trên là do hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trên địa bàn tại tỉnh đã được kiểm soát, các hoạt động kinh tế xã hội từng bước trở lại trạng thái bình thường.
Ngoài ra, việc tạm dừng cũng là để tập trung cho công tác lãnh đạo chỉ đạo điều hành của cấp ủy.
Chính quyền các cấp trong thời gian tới.
Còn tại Trung Quốc, do tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn còn nghiêm trọng và phức tạp.
Thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc đang phải chạy đua với thời gian để tiến hành thêm nhiều đợt xét nghiệm.
Axit nucleic quy mô lớn nhằm sàng lọc các nguy cơ lây truyền sớm nhất có thể.
Một số quận huyện bắt đầu khởi động đợt xét nghiệm đại trà lần thứ 10 từ ngày 10 tháng 5.
Cơ quan y tế thành phố Bắc Kinh đã báo cáo 50 ca nhiễm địa phương từ 15 h chiều mùng 8 tháng 5 đến 15 h chiều mùng 9 tháng 5.
Trong đó có 41 trường hợp nằm trong diện những người được kiểm soát và 9 trường hợp sàng lọc tại cộng đồng.
Kể từ ngày 22 tháng 4 đến chiều ngày 9 tháng 5, đợt bùng phát dịch mới nhất ở Bắc Kinh đã ghi nhận tổng cộng 777 ca nhiễm liên quan đến 15 quận.
Sau khi có thêm nhiều ca nhiễm, địa phương được báo cáo trong thành phố, giới chức tại Bắc Kinh tiếp tục siết chặt công tác kiểm soát dịch.
Cơ quan y tế Bắc Kinh cho biết kể từ ngày 12 tháng 5, người dân vào những nơi công cộng được yêu cầu cung cấp chứng nhận xét nghiệm âm tính với virus trong.
48 giờ bắt đầu từ ngày mười tháng 5. Bắc Kinh sẽ tiến hành xét nghiệm axit nucleic trên toàn thành phố, chia theo quận và theo ngày.
Tính đến ngày 9 tháng 5, Bắc Kinh đã tổ chức 9 đợt xét nghiệm axit nucleic hàng loạt trên toàn khu vực.
Trong khi các quận đang thực hiện những đợt xét nghiệm đại trà mới, toàn bộ các nhà hàng trên toàn thành phố tiếp tục tạm dừng các dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Các buổi biểu diễn, địa điểm giải trí, phòng tập thể dục và quán cà phê internet cũng tạm thời đóng cửa.
Một số trung tâm mua sắm và công viên đã thông báo ngừng hoạt động.
Bên cạnh đó, các trường tiểu học và trung học, mẫu giáo và trung học dạy nghề ở Bắc Kinh cũng tạm ngừng hoạt động.
Và việc giảng dạy sẽ được thực hiện trực tuyến.
Mặc dù Bắc Kinh vẫn ghi nhận số ca nhiễm mới hàng ngày tăng ở mức hai con số, nhưng các chuyên gia dịch tễ Trung Quốc cho biết.
Tình hình chung đang được kiểm soát nhờ phản ứng nhanh và các biện pháp mang tính quyết định có thể giúp ngăn chặn sớm những chuỗi lây nhiễm không rõ ràng.
Các chuyên gia nhấn mạnh, việc xét nghiệm axit nucleic đại trà là cách tiếp cận hiệu quả trong việc hạn chế lây nhiễm khi vẫn còn nguy cơ cao ở cấp cộng đồng.
Tiếp tục bản tin là một số tin tức về giao thông đáng chú ý.
Vừa qua tại Hải Dương lại vừa xảy ra một vụ tai nạn để lại hiện trường thương tâm.
Một chiếc container bất ngờ va chạm với xe máy cùng chiều khi đang di chuyển trên quốc lộ 5. Hậu quả là hai mẹ con đi xe máy đã tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 18 h 30 ngày 9 tháng 5.
Sau đó ô tô bất ngờ va chạm với một xe máy đi cùng chiều.
Xe máy do chị BTKO, 28 tuổi, trú tại Quan Thành, huyện Kinh Môn, Hải Dương cầm lái, chở theo con gái 3 tuổi.
Tai nạn khiến hai mẹ con chị Ô tử vong tại chỗ.
Tài xế Hùng ngay sau đó đến công an thành phố Hải Dương trình báo sự việc.
Vụ tai nạn khiến quốc lộ 5 tắc nghẽn giao thông cục bộ.
Tối cùng ngày, công an phối hợp với các đơn vị chức năng bảo vệ, khám nghiệm hiện trường để làm rõ nguyên nhân.
Chắc hẳn quý vị còn nhớ khi vừa mới đây thôi, chúng tôi đã đưa tin về vụ tai nạn thương tâm xảy ra.
Do một cô gái điều khiển xe máy liều lĩnh đi ngược chiều trên đường cao tốc.
Và thật đáng buồn khi đó không phải là trường hợp cá biệt.
Dù bị nghiêm cấm nhưng nhiều xe máy vẫn bất chấp nguy hiểm đi ngược chiều.
Là đường tiêu chuẩn cao tốc không cho phép xe mô tô, xe gắn máy được phép lưu thông.
Nhưng thực tế thì tình trạng này vẫn thường xuyên diễn ra, thậm chí nhiều xe máy còn chạy ngược chiều.
Nối đuôi nhau đi ngược chiều trên đường cao tốc khiến hàng loạt xe container, xe trọng tải lớn phải giảm tốc độ đột ngột để né tránh.
Được biết, đây là các công nhân vệ sinh môi trường của đơn vị quản lý tuyến cao tốc.
Đáng chú ý, ngoài hành vi đi ngược chiều, nhiều người còn không đội mũ bảo hiểm, xe không có gương chiếu hậu theo quy định.
Việc các xe máy nối đuôi nhau chạy ngược chiều trên cao tốc nếu xảy ra va chạm, tai nạn giao thông sẽ dẫn đến hậu quả khó lường.
Đại diện Cục Cảnh sát Giao thông cũng cho biết, thông qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng chức năng đã tăng cường kiểm tra.
Xử lý nghiêm đối với các trường hợp xe máy đi vi phạm trên đường cao tốc, đây là hành vi vô cùng nguy hiểm, gây mất an toàn giao thông.
Theo luật giao thông đường bộ 2008, người điều khiển xe gắn máy và xe mô tô tuyệt đối không được đi vào đường cao tốc, nếu vi phạm sẽ bị xử phạt rất nặng.
Cụ thể, theo nghị định quy định, người điều khiển xe mô tô gắn máy đi vào đường cao tốc, trừ xe phục vụ.
Việc quản lý bảo trì đường sẽ bị xử phạt từ 2 đến 3 triệu đồng và bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 3 đến 5 tháng.
Đặc biệt, nếu người điều khiển xe mô tô, xe gắn máy đi vào đường cao tốc mà gây tai nạn giao thông thì sẽ bị phạt từ 4 đến 5 triệu đồng.
Và bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 2 đến 4 tháng.
Mức xử phạt đối với hành vi điều khiển xe mô tô gắn máy đi ngược chiều trên đường cấm cũng tương đương mức xử phạt đối với hành vi đi vào đường cao tốc.
Trong một số trường hợp, nếu gây hậu quả nghiêm trọng thì người điều khiển xe mô tô, xe gắn máy đi vào đường cao tốc còn có thể bị xử lý hình sự.
Hy vọng với những chế tài đủ sức răng đe và những tai nạn đã để lại hậu quả đáng tiếc.
Ý thức của những người tham gia giao thông sẽ được cải thiện và hạn chế số vụ tai nạn ở mức thấp nhất có thể.
Cuối bản tin là một số thông tin về đợt mưa rét bất thường tại miền Bắc trong thời gian tới.
Đợt mưa diện rộng và kéo dài ở miền Bắc sẽ lan ra cả vào miền Trung.
Có khả năng sẽ gây ra lũ quét, sạt lở đất, rông lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo khí hậu, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, cho biết.
Từ nay đến ngày 16 tháng 5, miền Bắc sẽ có đợt mưa vừa đến mưa to, đặc biệt ở khu vực trung du miền núi.
Trong khoảng thời gian đó, vào ngày 14 tháng 5, miền Bắc sẽ có đợt không khí lạnh hiếm gặp.
Đợt không khí lạnh có khả năng gây ra gió mạnh cấp 6 ở vịnh Bắc Bộ, vùng biển Trung Bộ.
Với gió mạnh cấp 6, cấp độ gió này tương tự đợt gió mạnh vào hồi tháng 5 năm 2000.
Ông Hưởng nói, thực tế không khí lạnh ảnh hưởng đến miền Bắc nước ta trong tháng 5.
Và không có gì đặc biệt vì năm nào cũng có, nhưng cường độ không khí lạnh gây ra gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Thì ít gặp, khoảng 10 năm mới có hiện tượng như vậy.
Tiếp tục đưa ra dự báo, trưởng phòng khí hậu cho biết việc giảm nhiệt từ tác động của không khí lạnh không đáng ngại.
Tuy nhiên, cảnh báo trên đất liền, không khí lạnh sẽ gây ra mưa trên diện rộng ở Bắc Bộ.
Sau đó lan rộng đến miền Trung.
Mưa kéo dài suốt từ nay đến ngày 15, 16 tháng 5, thời gian mưa tập trung về đêm và sáng.
Có những điểm mưa lớn nên có khả năng gây ra lũ quét, sạt lở đất, dông lốc sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Trên biển, gió đông bắc cấp 6 giật cấp 7, cấp 8 gây biển động mạnh ở khu vực biển miền Trung.
Sau đợt không khí lạnh giữa tháng 5, miền Bắc có thể chịu thêm tác động của các đợt không khí lạnh yếu.
Gây mưa rào và dông ở Bắc Bộ và miền Trung.
Do tác động của không khí lạnh nên cuối tháng 5 đầu tháng 6, nhiệt độ thấp hơn trung bình nhiều năm.
Từ cuối tháng 6, trong tháng 7 và nửa đầu tháng 8 sẽ có thể xảy ra những đợt nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Bên cạnh những giả thuyết được khẳng định, bệnh viêm gan bí ẩn đã lan ra nhiều châu lục và quốc gia.
Vẫn đang khiến cho giới chuyên gia đau đầu đi tìm câu trả lời về nguyên nhân và cách điều trị.
Ngay lúc này, việc các bậc phụ huynh có thể làm là giữ vững tâm lý bình tĩnh.
Tránh những hoang mang lo lắng quá mức và phòng bệnh cho con em mình bằng cách giữ vệ sinh sạch sẽ.
Và chuẩn bị cho trẻ một sức đề kháng tốt.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.